Để các bị hại tin tưởng, Hoàng Anh đưa ra thông tin về các chuyến bay không có thật cũng như là hình ảnh những công văn giả của Ban chỉ đạo phòng chống dịch nhằm chiếm đoạt tiền của nhiều bị hại.
Tính đến tháng 12 năm 2022, bị cáo đã nhận và chiếm đoạt của 9 bị hại tổng số tiền hơn 1 tỷ 400 triệu đồng.
Trần Thị Hoàng Anh bị tuyên phạt 14 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tỉnh Cao Bằng vừa khởi tố bị can, bắt tạm giam Ngọc Xuân Lâm, sinh năm 1980, trú tại tỉnh Cao Bằng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu xác định, đối tượng Ngọc Xuân Lâm đã lợi dụng pháp nhân là doanh nghiệp tư nhân Sơn Nhung do Lâm làm giám đốc.
Kinh doanh xăng dầu có địa chỉ tại xóm Nà Pao, xã Minh Tâm, huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng để gian dối trong các hoạt động kinh doanh và lừa đảo chiếm đoạt số tiền.
Hàng hóa với giá trị trên 8 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Nguyễn Tấn Tôn, chú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, tự xưng là cán bộ công an để yêu cầu chủ thẻ ngân hàng hợp tác rút tiền trong tài khoản.
Đồng thời mua bán trái phép gần 400 thông tin tài khoản ngân hàng.
Ngày hôm nay, thì Công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Tôn để điều tra về hành vi thu thập.
Tàng trữ, trao đổi.
Mua bán trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Sau khi phát hiện một tài khoản ngân hàng có dấu hiệu nhận tiền vi phạm pháp luật, Phòng An ninh mạng Công an thành phố Đà Nẵng đã phối hợp với đơn vị liên quan tiến hành phong tỏa tài khoản để điều tra.
Ngay sau đó thì cơ quan công an phát hiện Huỳnh Đình Hiếu, trú tại quận Hải Châu, là chủ tài khoản nói trên, cùng với Nguyễn Tấn Tôn đến ngân hàng để yêu cầu dỡ bỏ phong tỏa và rút hơn 1 tỷ đồng.
Tôn là một đối Tôn được.
Đối tượng tên là Vũ thuê tới Đà Nẵng để tìm Hiếu nhằm rút số tiền bẩn, trả công 71 triệu đồng.
Khi đến Đà Nẵng thì Tôn liên hệ với Hiếu và tự xưng mình là công an, yêu cầu Hiếu hợp tác rút tiền.
Từ tháng 3 năm 2023 đến nay, Tôn đã thu thập mua gần 400 thông tin tài khoản ngân hàng để bán qua mạng xã hội.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an triệu tập thêm Ngô Thanh Mạnh, trú tại huyện Hòa Vang, người đã mua khoảng 108 tài khoản ngân hàng để bán lại cho người khác.
Ba người trong một gia đình gồm vợ chồng và con rể cùng hoạt động tín dụng đen vừa bị cơ quan điều tra công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng bắt giữ.
Đường dây này cho vay với mức lãi suất cao gấp 6 đến 36 lần so với mức lãi suất quy định của nhà nước.
Các đối tượng gồm Hầu Hoàng Thành, trú tại thành phố Bảo Lộc, Nguyễn Thị Bích Chi là vợ của Thành và Nguyễn Trí Hào, con rể của Thành và Chi.
Qua điều tra thì cơ quan công an xác định từ năm 2019 đến nay, vợ chồng Thành Chi đã cho nhiều người trên địa bàn vay tổng số tiền là 5 tỷ đồng với lãi suất cao gấp 6 đến 36,5 lần lãi suất cao nhất được quy định trong Bộ luật dân sự.
Riêng Nguyễn Chí Hảo từ năm 2022 đến nay đã cho nhiều người vay tiền với tổng số tiền là 1,4 tỷ đồng với lãi suất cao gấp 9 lần lãi suất quy định.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bảo Lộc đang tiếp tục.
Cố hồ sơ để xử lý vụ việc. Cơ quan chức năng tỉnh Phú Yên vừa phát hiện vụ vận chuyển hàng hóa không rõ nguồn gốc quy mô lớn nhất từ trước đến nay, với hơn 1.900 chai rượu nhãn hiệu Chivas 18 không có hóa đơn chứng từ.
Vào sáng ngày 23 tháng 1, Phòng Cảnh sát Kinh tế phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông và đội quản lý thị trường số 2, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Phú Yên kiểm tra xe ô tô mang biển kiểm soát 75C 05298.
Do tài xế Nguyễn Thanh Tuấn, chú tại huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế điều khiển, lưu thông qua tỉnh theo hướng Bắc Nam.
Qua kiểm tra thì phát hiện trên xe chở 318 thùng với 1.908 chai rượu Chivas 18 trị giá 2,8 tỷ đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Tuấn không xuất trình được hóa đơn chứng từ của số rượu này.
Tài xế Nguyễn Thanh Tuấn khai nhận số rượu này nhận tại tỉnh Thừa Thiên Huế, trở đi giao tại tp hcm.
Điều đáng nói là tất cả số rượu này có nhãn mác nước.
Ngoài nhưng không có tem nhập khẩu, cơ quan chức năng tỉnh Phú Yên đang tiếp tục điều tra làm rõ sự việc.
Thưa quý vị, dù đã có nhiều cảnh báo nhưng mà tình trạng người dân mắc bẫy trò lừa đảo nâng hạn mức tiền trong thẻ tín dụng vẫn liên tục gia tăng.
Mới đây thì Công an thành phố Hà Nội thông tin một phụ nữ ở quận Long Biên đã bị chiếm đoạt 90 triệu đồng khi nâng cấp thẻ tín dụng online.
Chị Hoa có nhận được cuộc gọi của một đối tượng tự xưng là nhân viên ngân hàng và được tư vấn nâng hạng mức thẻ tín dụng.
Sau đó đối tượng kết nối với chị thông qua nền tảng Zalo.
Đồng thời kẻ gian cũng gửi đường link yêu cầu chị truy cập và cung cấp thông tin căn cước công dân, thẻ tín dụng và mật khẩu OTP.
Sau đó, chị Hoa nhận được thông báo thẻ tín dụng bị trừ gần 90 triệu đồng nên đã đến cơ quan công an trình báo.
Cái thời gian làm việc mất khoảng nửa tiếng.
Từ lúc làm việc lúc mà nói chuyện với nhau thì từ khoảng tầm từ 4 giờ.
Thì 4 giờ 30 là mình đã hoàn tất xong tất cả mọi thủ tục, mình đã phát hiện ra rồi.
Thì bạn ấy vẫn bảo mình là chị yên tâm là em gửi cho chị căn cước công dân của em.
Em là người của công ty thì có làm sao thì em chịu trách nhiệm trước pháp luật, chị không phải lo.
Thời gian gần đây, các ngân hàng đồng loạt đưa ra cảnh báo về tình trạng kẻ gian mạo danh nhân viên ngân hàng.
Từ đó tiếp cận khách hàng nhằm thực hiện các hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, đối tượng lừa đảo giả mạo nhân viên ngân hàng sẽ tiếp cận chủ thẻ qua mạng xã hội.
Hoặc gọi điện tư vấn nâng hạ mức thẻ tín dụng.
Nếu khách hàng đồng ý, đối tượng sẽ hướng dẫn truy cập vào đường link giả mạo.
Sau đó yêu cầu chủ thẻ nhập thông tin cá nhân, bao gồm họ tên, số điện thoại, hạn mức thẻ tín dụng.
Đồng thời kẻ gian cũng yêu cầu nạn nhân chụp hai mặt căn cước công dân, thẻ tín dụng và cung cấp mã xác thực OTP.
Sau khi khách hàng cung cấp những thông tin trên, đối tượng lừa đảo sẽ thực hiện các giao dịch trực tuyến gian lận.
Nhằm chiếm đoạt tiền trong thẻ tín dụng của khách hàng.
Hình thức tiếp cận của các đối tượng lừa đảo như sau này. Hình thức thứ một là thông qua mạng xã hội Facebook.
Các đối tượng quảng bá các cái nội dung liên quan đến nâng cấp thẻ tín dụng rồi hạn mức này, rồi cho vay.
Thông qua các số điện thoại để gọi và tiếp cận những người đấy.
Trong quá trình tiếp cận thì người ta giới thiệu là có các cái hạn mức nâng cấp, hạn mức thẻ tín dụng này.
Đến bước cuối cùng là các đối tượng yêu cầu cung cấp OTP.
Khách hàng thì cứ tin tưởng đấy là ngân hàng hoặc là cơ quan chức năng.
Thì cung cấp cái mã OTP.
Đấy, thế là sẽ bị rút cái số tiền ở trong tài khoản của chính mình.
Lực lượng công an cũng khuyến cáo người dân cần nâng cao cảnh giác để bảo vệ thông tin cá nhân và tài sản của mình.
Khi có nhu cầu vay tiền, mở thẻ tín dụng, cần liên hệ trực tiếp với các chi nhánh ngân hàng.
Để được tư vấn hướng dẫn làm thủ tục.
Cảnh giác tìm hiểu kỹ, xác thực chính xác công ty tài chính, tư vấn viên.
Trước khi tiến hành các thủ tục vay tiền, mở thẻ tín dụng bằng cách kiểm tra mã số thuế.
Địa chỉ, người đại diện công ty, gọi điện thoại đến các số đường dây nóng chăm sóc khách hàng.
Cơ quan công an cũng sẽ tiếp tục phối hợp với các cơ quan chức năng, các nhà mạng.
Cũng như là các ngân hàng để thường xuyên tuyên truyền phổ biến các thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua không gian mạng.
Để người dân kịp thời có những cái cảnh giác và phòng ngừa để hạn chế tối đa cái thiệt hại xảy ra.
Bên cạnh đó, người dùng nên tư vấn thêm ý kiến của người thân có nhiều kinh nghiệm.
Trước khi làm các thủ tục liên quan đến thẻ tiến dụng.
Không cung cấp bất kỳ thông tin cá nhân khi chưa xác định chính xác website, ứng dụng và danh tính tư vấn viên. Thưa quý vị, sẽ xử lý nghiêm trường hợp phòng giao dịch chi nhánh để cây rút tiền ATM thiếu tiền, không hoạt động do lỗi chủ quan của ngân hàng trong dịp Tết. Đây là nội dung đáng chú ý sẽ có trong công điện vừa ban hành của Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam. Cùng với đó thì Thống đốc yêu
Giám đốc Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tỉnh, thành phố trực tiếp chỉ đạo và chịu trách nhiệm về việc cung ứng tiền mặt.
Cho các ngân hàng, kho bạc nhà nước trên địa bàn, đảm bảo lưu thông tiền mặt thông suốt, không để xảy ra tình trạng khất.
Hoãn chi, tăng cường chỉ đạo, kiểm tra việc thực hiện các quy định, quy trình.
Chủ động nắm bắt tình hình thu chi tiền mặt trên địa bàn, kịp thời xử lý các tình huống xảy ra khi nhu cầu rút tiền lớn.
Vào thời điểm trước, trong và sau dịp Tết, có phương án bố trí nhân sự làm việc để cung ứng các dịch vụ thanh toán thiết yếu.
Phục vụ người dân ổn định, an toàn, thông suốt.
Ngoài ra, thống đốc cũng yêu cầu tăng cường cảnh giác đối với phương thức thủ đoạn phạm tội và phối hợp với cơ quan chức năng.
Trong việc phòng ngừa, ngăn chặn rủi ro trong thanh toán điện tử, thanh toán thẻ ngân hàng và hoạt động ATM.
Trong dịp Tết Giáp Thìn năm 2024, Bộ Công Thương dự kiến sức.
Mua của người tiêu dùng có thể tăng hơn 10% so với cùng kỳ.
Nguồn cung các mặt hàng thiết yếu các doanh nghiệp chủ động chuẩn bị từ rất sớm.
Với lượng hàng dự trữ tăng từ 10.
Trong bối cảnh kinh tế còn nhiều khó khăn để kích cầu tiêu dùng trong nước.
Nhiều doanh nghiệp đã có kế hoạch triển khai các chương trình khuyến mãi.
Giảm giá nhiều sản phẩm tiêu dùng thiết yếu, nhất là trong tháng cận Tết.
Ngoài ra, Sở Công Thương các địa phương cũng làm việc với nhiều đơn vị.
Dựa trên các mục tiêu chính là bình ổn thị trường.
Tổ chức chương trình khuyến mại, kết nối cung cầu.
Đặc biệt chú ý liên kết vùng phối hợp tỉnh thành để tạo nguồn hàng ổn định.
Về số lượng và đảm bảo chất lượng tốt nhất phục vụ cho nhu cầu của người dân.
Thưa quý vị, mới đây Liên đoàn Lao động tp Hà Nội đã tổ chức chương trình.
Tết Sum Vầy, Xuân Chia Sẻ năm 2024.
Đây là một hoạt động mà thực sự có ý nghĩa để động viên, hỗ trợ cho người lao động.
Cả về vật chất và tinh thần.
Trong một năm qua cũng như là chào đón một mùa xuân mới đang về.
Những gian hàng không đồng trong chương trình Tết Sum Vầy Xuân Chia Sẻ năm 2000.
Các mặt hàng như dầu ăn, các loại đồ gia dụng đều có giá 0 đồng.
Để trợ giúp và chia sẻ với người lao động trong dịp Tết.

Là được vào nhận hàng ở cái gian hàng không đồng.
Chúng tôi cũng rất là phấn khởi vì là được công ty quan tâm.
Chăm lo đến đời sống nhân viên trong cái dịp Tết.
Ngoài ra, công nhân lao động tham dự Tết Sum Vầy, Xuân chia sẻ.
Còn có cơ hội được tham gia bốc thăm trúng thưởng với 186 giải thưởng.
Được tặng nhiều phiếu mua hàng trị giá 500.000 đồng.
Để mua hàng tại chương trình chợ Tết Công đoàn.
Các doanh nghiệp trên địa bàn thành phố cũng sẵn sàng bán hàng.
Giảm giá cho các công nhân.
Các mặt hàng giảm giá có thể lên tới 70% cùng với những chính sách hấp dẫn khác.
Công ty tôi cũng chuẩn bị rất là nhiều nguồn hàng.
Giao thực phẩm thịt thà.
Bên công ty tôi có một trang trại 20 hectare trồng rau.
Nguyên liệu rất là đầy đủ luôn ạ.
Công ty tôi luôn luôn đồng hành với công nhân.
Và có những chính sách giảm giá trong dịp Tết cho công nhân.
Tất cả những cái sản phẩm của chúng tôi thì đều được sản xuất thủ công.
Và giá thành của.
Chúng tôi thì hiện tại đã đang giảm giá để đáp ứng cái nhu cầu Tết cho cán bộ công đoàn.
Sản phẩm của chúng tôi thì được giảm giá từ khoảng 10 đến 50%.
Thì rất mong là các sản phẩm này thì sẽ đến được tay của các bạn công đoàn viên.
Để các bạn công đoàn viên có một cái Tết thật là ấm no.
Trên tinh thần tất cả đoàn viên người lao động đều có Tết.
Dịp Tết năm 2024, các cấp công đoàn thủ đô đều tập trung mọi nguồn lực.
Để chăm lo cho đoàn viên, người lao động.
Trong đó, ưu tiên các đoàn viên.
Có hoàn cảnh khó khăn, người lao động thuộc gia đình chính sách.
Thành phố cũng dành sự quan tâm đặc biệt đối với những người lao động.
Ở lại đơn vị, doanh nghiệp để phục vụ công tác sản xuất, kinh doanh vào kỳ nghỉ Tết.
Tiếp theo sẽ là những thông tin kinh tế đáng chú ý khác.
Có trong Kinh tế Phương Nam, mời quý vị cùng quan tâm theo dõi. Hoàng Trí.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang cùng đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam.
Tại thành phố Hồ Chí Minh vài năm trở lại đây, nguồn cung căn hộ luôn rơi vào tình trạng khan hiếm kéo dài.
Chủ yếu là do các dự án bị ách tắc pháp lý.
Mặc dù vậy, lợi nhuận từ phân khúc này trong năm 2023 lại có xu hướng giảm.
Do dòng tiền của các nhà đầu tư đã cạn.
Tuy vậy, so với lãi suất tiền gửi ngân hàng thì cho thuê căn hộ ở khu vực thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn được xem là kênh đầu tư sinh lời khá hấp dẫn.
Báo cáo thị trường bất động sản tp Hcm quý 4 năm 2023 của Savills mới công bố cho thấy.
Phân khúc căn hộ đang trải qua nhiều thách thức ngắn hạn.
Cụ thể, báo cáo cho thấy nguồn cung sơ cấp tại thành phố Hồ Chí Minh trong cả năm 2023 chỉ đạt 10.700 căn.
Con số thấp nhất trong 10 năm qua.
Riêng trong quý tư năm 2023, nguồn cung sơ cấp là 7.600 căn, không đổ theo quý nhưng giảm 5% theo năm.
Nguồn cung mới chiếm 37% nguồn cung sơ cấp.
Không ghi nhận có nguồn cung hạng A mới trong quý.
Lượng giao dịch căn hộ trong 10 năm qua cũng giảm đều 7% mỗi năm.
Trong bối cảnh nguồn cung khan hiếm và giá bán cao của năm 2023, thị trường chỉ ghi nhận 6.200 giao dịch.
Riêng 3 tháng cuối năm, ghi nhận giao dịch cải thiện hơn với 3.000 căn.
Tăng 52% theo quý và 120% so với cùng kỳ năm trước.
Năm 2024, Ngân hàng Nhà nước đã cấp room tín dụng 15% ngay từ đầu năm.
Tương đương với 2 triệu tỷ đồng sẽ được bơm vào nền kinh tế.
Với dư địa cho vay rất lớn, cộng thêm việc lãi suất huy động liên tục dò đáy.
Mặt bằng chung lãi suất cho vay tiếp tục giữ ở mức thấp.
Đây được xem là những yếu tố hấp dẫn để kéo nhà đầu tư quay lại với thị trường bất động sản.
Bộ Y tế đặt ra mục tiêu đến năm 2030, các nguồn cung ứng thuốc phải được kịp thời.
Trong đó, ngành dược cần phải thúc đẩy số hóa nhằm nâng cao chất lượng và rút ngắn thời gian.
Cho phép cấp phép lưu hành thuốc tại Việt Nam.
Chính vì thế mà công ty cổ phần Dược liệu Trung ương 2 đã có nhiều kế hoạch để đáp ứng yêu cầu đặt ra.
Đơn vị sẽ phối hợp với chuỗi cung ứng nhằm đảm bảo liên tục chất lượng dịch vụ của hệ thống trên toàn quốc.
Ngoài ra, Phytopharma và Zeta Process còn ký kết hợp tác 5 năm trong việc cung ứng dịch vụ tư vấn đàm phán.
Và hoàn thiện các hợp đồng bán buôn với các khách hàng là các công ty dược có vốn đầu tư nước ngoài hoạt động tại Việt Nam.
Với lĩnh vực phân phối sản phẩm dược phẩm, vaccine và trang thiết bị y tế doanh nghiệp.
Sẽ cung cấp dịch vụ có tính hiệu quả cao.
Bộ Y tế cũng yêu cầu thời gian tới, đơn vị cùng các doanh nghiệp thành viên cần nhanh chóng đầu tư cho khoa học công nghệ.
Phát triển và mở rộng thị trường phân phối, đẩy mạnh việc hợp tác chuyển giao các loại thuốc, dược liệu.
Mang thương hiệu quốc gia, đồng thời kiện toàn chuỗi cung ứng dược phẩm, trang thiết bị y tế nhằm tạo ra giá trị mới bền vững.
Đối với các trường tư thục, đặc biệt là ở khối mầm non.
Đây là các đối tượng gặp nhiều khó khăn.
Từ đợt dịch cho đến nay, do lượng học sinh sụt giảm, nhiều trường phải đóng cửa.
Tuy nhiên, những trường còn bám trụ cho đến thời điểm này cũng đã nỗ lực chăm lo cho nhân viên một cái Tết đủ đầy.
Gắn bó với môi trường mẫu giáo này đã được 12 năm, trải qua những ngày tháng khó khăn nhất của đợt dịch.
Năm nay dù kinh tế còn bất ổn, nhưng cô Kiều Diễm luôn hài lòng và đặt niềm tin tưởng vào nơi làm việc.
Bởi cô và các giáo viên, nhân viên luôn nhận được chế độ chăm sóc tốt từ nhà trường.
Mọi năm thì các cô cũng lượng nhận được cái lương tháng 13, lương thưởng đó là lương cơ bản.
Rồi này kia là ví dụ như thâm niên, ví dụ như thâm niên mà làm lâu thì mình sẽ có thâm niên, mình sẽ cộng vào tiền đó nữa.
Trường mầm non tư thục 1 tháng 6 có gần 30 nhân sự.
Trường chi gần 250 triệu đồng để thưởng Tết và chăm sóc người lao động, dù đã từng phải làm hồ sơ bán trường trong đợt dịch.
Trường vẫn duy trì được đến nay và không để người lao động bị bỏ lại trong Tết này.
Nhà trường đã tính cái kế hoạch chi thưởng Tết từ đầu năm.
Nghĩa là mỗi tháng nhà trường sẽ trích một cái quỹ là quỹ chăm lo cho cái đời sống nhân sự.
Thì cái quỹ đó thì hàng tháng sẽ chảy vào và cuối năm thì sẽ dùng cái quỹ đó để chăm lo cái đời sống Tết cho giáo viên.
Các trường tư thục, đặc biệt là trường mầm non vẫn còn gặp rất nhiều khó khăn trong năm vừa qua.
Kinh tế khó khăn khiến nhiều bậc phụ huynh mất việc, không thể gửi con tại trường, khiến các trường vắng bóng trẻ.
trường tư thực
Thụt là các doanh nghiệp. Vì thế, thành phố cũng cần có những chính sách hỗ trợ cụ thể.
Đối với các cơ sở trường tư thì cũng đều có cái thống kê cụ thể gửi về cho thành phố.
Và qua đó thì xem xét những cái đơn vị nào mà khó khăn, những đơn vị nào là không đảm bảo.
Thì thành phố tăng cường làm việc và có những cái nguồn hỗ trợ để làm sao là tất cả là người dân, giáo viên và người lao động là được vui xuân đón.
Thành phố đã chỉ đạo các doanh nghiệp, trong đó có các trường tư thục, thống kê và gửi báo cáo về tình hình lương thưởng Tết và các chế độ chăm lo về cho các địa phương.
Từ đó, Sở Lao động Thương binh và Xã hội và Liên đoàn Lao động thành phố sẽ có báo cáo cho lãnh đạo thành phố để kịp thời hỗ trợ các đơn vị.
Để đáp ứng tối đa và phục vụ tốt cho nhu cầu đi lại của người dân có nhu cầu bay trong dịp cao điểm Tết Giáp Thìn 2024.
Cục Hàng không đã tiếp tục điều chỉnh tăng tham số, điều phối đường cất hạ cánh và dịch vụ điều hành bay tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Cục Hàng không cũng đề nghị hành khách cần chủ động nắm bắt thông tin chuyến bay để có kế hoạch di chuyển phù hợp.
Hành khách cần kiểm tra kỹ tình trạng giấy tờ tùy thân, đảm bảo còn đủ thời hạn sử dụng.
Hành khách đi cùng trẻ em từ 14 tuổi trở lên nếu chưa kịp làm chứng minh nhân dân, căn cước công dân hoặc những khách có chứng minh nhân dân, căn cước công dân bị mất.
Hết hạn sử dụng.
Hoặc bị mờ, cần đến cơ quan công an nơi cư trú để làm giấy xác nhận nhân thân theo mẫu.
Đặc biệt, lưu ý giấy khai sinh, bản gốc hoặc sao y công chứng, giấy chứng sinh đối với trẻ em, trẻ sơ sinh hoặc các loại giấy tờ thay thế khác theo quy định của pháp luật.
Hành khách có thể sử dụng tài khoản định danh điện tử cấp độ 2 VNeID trên điện thoại để làm thủ tục cho các chuyến bay nội địa.
Để tránh quá tải, ùn tắc tại khu vực sảnh công cộng, Cục Hàng không lưu ý hành khách hạn chế người nhà đưa đón và không đến quá sớm so với giờ khởi hành.
Cảng Phước An với quy mô 183 hectare là cảng biển lớn nhất Đồng Nai, được kỳ vọng sẽ giúp phát triển kinh tế cho tỉnh này và vùng lân cận.
Dự kiến vào quý 2 năm 2024, cầu cảng đầu tiên sẽ được đưa vào khai thác.
Cảng Phước An nằm ở thượng lưu sông Thị Vải Cái Mép, có diện tích 183 hectare.
Và chiều dài bến hơn 3.000 mét. Đây là công trình cảng biển lớn nhất trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Dự án bao gồm 6 bến container và 4 bến tổng hợp.
Khi đi vào hoạt động, cảng có thể tiếp nhận tàu hàng 60.000 tấn tổng trọng lượng, công suất 2,5 triệu container mỗi năm và 6,5 triệu tấn hàng tổng hợp mỗi năm.
Công trình này được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt qua quyết định về quy hoạch phát triển hệ thống cảng biển Việt Nam đến năm 2020, định hướng đến năm 2030.
Dự án Cảng Phước An có vị trí thuận lợi, nằm ở trung tâm vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Khu vực này có lượng hàng container chiếm 70%, hàng tổng hợp chiếm 50% lượng hàng thông qua cảng biển Việt Nam.
Toàn bộ máy móc vật liệu được vận chuyển bằng đường thủy để phục vụ xây dựng công trình này vì chưa có đường bộ kết nối.
Hiện tại chủ đầu tư đã huy động nhiều xà lan, máy móc nhân lực để phục vụ thi công.
Đến nay, các hạng mục ép cọc dự án đã hoàn thành khoảng 90%.
Dự kiến trong quý 2 năm 2024, cầu cảng đầu tiên của cảng Phước An sẽ được đưa vào khai thác.
Khi đưa vào hoạt động, cảng Phước An sẽ giúp kết nối vận chuyển hàng hóa cho tỉnh Đồng Nai nói riêng và khu vực Đông Nam Bộ nói chung.
Năm 2023, điện ảnh Việt Nam đã chứng kiến những doanh thu kỷ lục.
Thế nhưng bên cạnh tín hiệu lạc quan thì những câu chuyện tranh cãi cũng được khán giả nhớ đến.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Năm 2023 được xem là một năm kinh tế khó khăn và ảnh hưởng không ít đến văn hóa nghệ thuật.
Tuy nhiên, so với các năm trước đó, điện ảnh năm 2023 có những điểm sáng với con số doanh thu khủng.
Theo Box Office Việt Nam vào ngày 8 tháng 12 năm 2023, phim Người vợ cuối cùng của đạo diễn Victor Vũ.
Đã chính thức cán mốc 100 tỷ đồng và trở thành dự án thứ sáu đạt doanh thu trăm tỷ của điện ảnh Việt Nam trong năm.
2023. Năm nay phim Việt của mình không nhiều, nhưng mà doanh thu là doanh thu kỷ lục của Việt Nam mình từ trước tới nay cho phim Việt.
Có nghĩa là gì? Khán giả chưa bao giờ quay lưng với phim Việt nếu đó là một phim đáng xem.
Thành ra là thứ mà tụi mình cần suy nghĩ, cần làm, học tập, trau dồi đó là làm sao để phim của mình mỗi càng ngày càng hay hơn, càng chỉnh chu hơn. Từ đầu năm 2020.
Điện ảnh Việt Nam đã chứng kiến doanh thu cao nhất lịch sử của phim Nhà bà Nữ, 475 tỷ đồng.
Phim Lật Mặt phần 6 đạt 272 tỷ đồng.
Phim Đất rừng phương Nam đạt 140 tỷ đồng.
Phim Siêu lừa gặp siêu lầy và phim Chị Chị Em Em phần 2 đạt doanh thu khoảng 121 tỷ đồng.
Phim Con nhóc móc chồng cũng đã cán mốc 80 tỷ đồng sau gần 3 tháng ra rạp.
Phim Kẻ ẩn danh hiện tại đạt hơn 42 tỷ đồng.
So với những năm trước thì năm 2023 được xem là kỳ tích của phim điện ảnh Việt.
Bởi theo nhà sáng lập của Box Office Việt Nam, đơn vị quan sát phòng vé độc lập.
Tính đến giữa tháng 12 năm 2023, doanh thu phòng vé Việt là 3.449 tỷ đồng, tăng so với năm ngoái là 2.840 tỷ đồng.
Tổng doanh thu top 6 phim Việt ăn khách của năm chiếm 35% chiếc bánh thị trường phim rạp trong nước.
Thị trường của mình có thể phục hồi khoảng cỡ chừng, nếu mà so sánh về doanh thu.
thì mình có thể phục hồi khoảng kể tám mươi tám mươi tỷ đồng

Nhưng về số lượng người xem thì mình chỉ khoảng cỡ chừng.
vì vậy là một cái năm có tiến hiệu rất là tốt cho phim việt nam
Là một cái năm có tín hiệu rất là tốt cho phim Việt Nam.
Các phim Việt Nam năm nay theo chúng tôi ước tính là sẽ chiếm được thị phần khoảng hơn.

Là năm có thị phần phim Việt cao nhất từ xưa đến nay.
Bên cạnh kết quả tích cực về doanh thu thì bức tranh phim Việt một năm qua cũng có những ồn ào không đáng có.
Và không chỉ Trấn Thành mà cả dàn diễn viên trong phim rồi mọi cái câu chuyện liên quan.
Rồi những cái tranh cãi về mặt trang phục, tranh cãi về mặt lịch sử, tranh cãi về mặt chuyển thể.
Từ cái tác phẩm ra màn ảnh rộng và so sánh với bản truyền hình.
Tất cả cộng hưởng lại, cho dù nó tạo ra những cái câu chuyện mà chúng ta không đáng có giữa nghệ sĩ và khán giả.
Nhưng mà đó cũng là một cái điều mà khiến cho khán giả rất tò mò về Đất rừng phương Nam.
Và khi đi xem về thì khán giả họ có những cái tranh cãi, tức là có những người thích và cả những người không thích.
Thì khi mà họ tạo được một cái làn sóng như vậy thì vô tình tạo ra một cái cú đẩy khá là mạnh cho Đất rừng phương Nam.
Một giai đoạn rất là thấp điểm.
Bên cạnh đó thì cái lượng phim nước ngoài có cái chất lượng tốt vào mùa thu.
Và đây là lúc mà để là phim Việt mình có đà để đi nhiều hơn.
Thì hy vọng là những bộ phim tiếp theo thì nó sẽ có những cái nội dung tốt.
Tại vì bây giờ quan trọng nhất vẫn là chất.
Lượng nội dung phim.
Thực đơn phim Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 đang là cuộc đua giữa bốn tác phẩm với màu sắc khác nhau.
Trong đó đáng chú ý là sự trở lại thị trường phim Tết của Trấn Thành với bộ phim Mai.
Phim Gặp lại chị Bầu quy tụ những nghệ sĩ có độ nhận diện tốt với khán giả trẻ.
Cũng được kỳ vọng tạo ra doanh số tốt.
Hai bộ phim Sáng đèn và phim Trà.
Mang đến hai câu chuyện về đời sống nghệ sĩ và các xung đột xã hội.
Cũng sẽ góp phần đa dạng lựa chọn cho khán giả ra rạp.